Ở nước ta, rắn độc cắn là một trong những tai nạn thương tích phổ biến.
Tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, tính từ đầu mùa nắng.
Trung bình mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận 2 ca bệnh do bị rắn cắn.
Điều đáng nói là người dân vẫn còn tâm lý chủ quan, áp dụng các phương thức dân gian.
Để điều trị ngay tại nhà và chỉ đến khi người bệnh có những dấu hiệu nguy cấp.
Thì mới đưa đi cấp cứu.
Trong số những bệnh nhân đang điều trị tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai.
Anh Lý Văn Thái, 39 tuổi ở Lục Ngạn, Bắc Giang là một trong hai ca bệnh nặng nhất.
Bị rắn cạp nia cắn khi đang làm đồng nhưng không biết nên anh không thực hiện các biện pháp sơ cứu.
Chỉ khi thấy tức ngực khó thở, gia đình mới đưa anh đi cấp cứu.
Sau 40 ngày điều trị tại trung tâm chống độc, hiện anh Thái vẫn đang trong tình trạng rất nặng.
Phải thở máy, não bị tổn thương và nguy cơ tử vong là rất cao.
Chỉ may mắn hơn, ngay sau khi bị rắn hổ cắn, ông Đặng Văn Quang, xã Xuân Lai.
Huyện Hà Trung, Thanh Hóa đã thực hiện sơ cứu kịp thời và đến cơ sở y tế gần nhất.
Sau 2 ngày điều trị, mặc dù vết thương vẫn còn sưng tấy nhưng hiện tượng tê liệt đã thuyên giảm. Thì cái triệu chứng lúc đó khi đã cắn xong là đau rồi, đau bước chân đi.
Mà lúc mà sau khi phải taro lại thì càng khó nữa, càng đau nữa, càng nhức nữa. Mà lên đến bệnh viện huyện là không thể đi được nữa. Đấy. Mấy phút sau lên đến đấy là cũng không thể đi được. Thì còn lên đến bệnh viện tỉnh thì đã suy hô hấp và không nói được nữa. Mùa hè cũng là mùa cao điểm của rắn sinh sôi và phát triển nên rắn dễ tiếp xúc và tấn công con người.
Tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai, rắn cắn là một trong những ngộ độc hàng đầu.
Hiện tại, trung tâm đang tiếp nhận điều trị cho gần chục ca rắn cắn.
Trong đó có 2 trường hợp nặng nguy hiểm đến tính mạng.
Theo các bác sĩ, mỗi loại rắn độc sẽ có cơ chế gây độc khác nhau.
Các bác sĩ cần dựa vào triệu chứng để chẩn đoán và đưa ra phác đồ điều trị.
Vì vậy, việc sơ cứu đúng cách và kịp thời.
Đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất là điều hết sức quan trọng.
Tùy theo loại rắn cắn chúng ta có áp dụng các biện pháp sơ cứu khác nhau.
Như đầu tiên chúng ta là hạn chế vận động, không hốt hoảng, cứ bình tĩnh.
Tùy theo loại rắn cắn, ví dụ như loại rắn cắn có thể gây liệt.
Ví dụ như là rắn hổ chúa, rắn cạp nong cò nia.
Thì chúng ta dùng các biện pháp băng ép toàn bộ vùng bị cắn.
Bằng băng ép hoặc bằng vải quấn chặt kết hợp với nẹp để hạn chế vận động.
Và để cái vùng bị cắn ấy thấp hơn hoặc ngang bằng vị trí của tim.
Phải có người đưa chúng ta, cõng chúng ta, chở chúng ta đi.
Tới cơ sở y tế gần nhất và tránh mất thời gian ở ngoài bệnh viện.
Phải đến cơ sở y tế gần nhất để cấp cứu.
Ngoài việc sơ cứu khi bị rắn cắn, các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân.
Khi bị rắn cắn không hút nọc độc của rắn, chích rạch hay châm chọc.
Tại vùng vết cắn, gây điện giật, chườm đá, sử dụng các loại thuốc dân gian.
Và cổ truyền hay chữa bằng mẹo.
Tất cả các biện pháp nêu trên đều chưa có cơ sở khoa học chứng minh.
Và sẽ bỏ lỡ thời điểm vàng để cấp cứu cho bệnh nhân.
Khiến cho người bệnh có nguy cơ tử vong cao hơn, tổn thương não.
Và dễ để lại di chứng sau này.